Kính chào quý vị đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, những ngày qua, người dân thuộc địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu không khỏi bàng hoàng trước vụ án mạng kinh hoàng xảy ra tại một quán nước. Được biết, nghi phạm vào uống cà phê và massage nhưng không có tiền trả, y ra tay sát hại nạn nhân rồi tạo hiện.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Điều tra trước đó vào ngày 19 tháng 4, người thân chị L đi làm về nhưng thấy nhà đóng cửa im lìm, gọi mãi nhưng không ai trả lời. Sinh nghi người này kéo cửa bước vào thì thấy chị L nằm im trên ghế sofa, trong quán không mở đèn cũng không bật quạt.
Đến lay gọi thì phát hiện nữ chủ quán đã tử vong từ lúc nào.
Nghi ngờ chị L bị kẻ gian sát hại, người thân đã hô hoán người dân đồng thời điện báo cho lực lượng công an.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an thành phố Vũng Tàu cùng các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã nhanh chóng đến phong tỏa hiện trường điều tra sự việc.
Tiến hành thu thập lời khai những người liên quan, một số người hàng xóm cho biết.
Quán cà phê Nhàn do chị L làm chủ, mở tại địa bàn được một thời gian.
Thường ngày chị L mở quán từ sớm và hoạt động đến khuya, tuy nhiên nữ chủ quán rất ít giao du với hàng xóm xung quanh.
Tại thời điểm trước khi xảy ra sự việc, họ không thấy bất kỳ tiếng động lạ hay ai đó la hét từ phía quán.
Một người hàng xóm khác cho biết vào sáng cùng ngày, họ thấy chị L ra mở cửa và quét dọn quán như mọi hôm.
Tuy nhiên sau đó thì quán đóng cửa.
Nghĩ chủ quán đóng cửa để đi chợ nên mọi người cũng không để ý.
Chỉ đến khi người thân của chị L đi làm về và nghe tiếng hô hoán, họ mới hay chị L bị sát hại.
Tại hiện trường vụ án mạng, bàn ghế trong quán cà phê không hề có dấu hiệu bị xáo trộn, duy chỉ có cầu giao điện của quán bị tắt.
Trên ghế sofa phía bên trái từ ngoài vào, chị L nằm ngay ngắn như đang ngủ, quần áo có nhiều vết bẩn.
Trên người có một số vết bầm nghi bị tác động lực vào cổ.
Điện thoại di động của nạn nhân đã bị kẻ gian lấy mất.
Kiểm tra dữ liệu từ camera an ninh của quán.
Lực lượng chức năng đã thu thập được hình ảnh và clip ghi lại vụ việc.
Theo đó, khoảng 8 giờ sáng cùng ngày, có một đối tượng nam khoảng 30 tuổi, mặc áo thun đỏ, quần sọt màu xanh đen, mang đôi dép kẹp xỏ ngón vào quán.
Thời điểm này trong quán chỉ có một mình chị L.
Tại khu vực phía bên phải của quầy pha chế, hắn bất ngờ tấn công, vật nữ chủ quán xuống nền đất.
Sau khoảng hơn 2 phút, khi thấy chị L nằm im, gã thanh niên kéo chân nạn nhân đến ghế sofa ở cạnh đó.
Camera cũng cho thấy sau khi gây án, nam thanh niên đứng làm động tác như đang đếm tiền, sau đó thản nhiên bước ra ngoài.
Tiếp tục thu thập camera an ninh quanh khu vực, lực lượng chức năng phát hiện vào thời điểm trên, nam thanh niên.
Với nhận dạng nêu trên rời khỏi hiện trường trên chiếc xe máy màu đen, kiểu dáng giống Honda Wave RSX, hướng về khu vực chợ Rạch Dừa.
Kết hợp với các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra xác định hung thủ chính là Phạm Minh Út.
Khoảng 14 giờ cùng ngày, nhóm trinh sát hình sự đã áp sát, bắt gọn đối tượng khi hắn vừa bước vào cửa tiệm điện thoại trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Trên người của hắn vẫn mặc đúng bộ đồ áo thun đỏ, quần sọc màu xanh đen và đôi dép kẹp sỏ ngón như khi gây án.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Phạm Minh Út đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Theo đó, Út đến quán của chị L để uống cà phê và thư giãn bằng dịch vụ massage.
Tuy nhiên, sau khi được nữ chủ quán phục vụ, Út không có tiền trả nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Thấy trong quán chỉ có một mình người phụ nữ, Út nảy sinh ý định tấn công chị L để cướp tài sản.
Lợi dụng lúc nữ chủ quán không để ý, hắn bất ngờ tấn công, vật chị L xuống sàn nhà và tác động lực mạnh vào cổ.
Khi nạn nhân không còn cử động, Út đã kéo nữ chủ quán lên ghế sofa, tạo hiện trường giả như đang nằm ngủ.
Lục túi áo lấy điện thoại di động hiệu iPhone 11 của chị L.
Hắn mở ngăn kéo lấy được số tiền 1,4 triệu đồng, sau đó cúp cầu dao điện, kéo cửa cuốn phía ngoài rồi lên xe rời khỏi hiện trường.
Sau một hồi chạy xe máy lang thang trên một số tuyến đường, đầu giờ chiều cùng ngày.
Hung thủ mang chiếc iPhone 11 của nạn nhân đến một tiệm điện thoại để bán thì bị lực lượng công an bắt giữ cùng tang vật chưa kịp tiêu thụ.
Sau khi khám nghiệm nạn nhân và thu thập chứng cứ tại hiện trường.
Cơ quan điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tiếp tục lấy lời khai và củng cố chứng cứ để hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng.
Khoảng đầu tháng 1 năm 2024, trên địa bàn huyện Hóc Môn cũng xảy ra vụ việc tương tự, khiến chủ một quán cà phê tử vong.
Vụ truy bắt thủ phạm giết người cướp tài sản này, ngoài sự cố gắng, nỗ lực không biết mệt mỏi của hàng ngàn cán bộ chiến sĩ.
Công an tp Hcm và Công an tỉnh Long An, còn có sự đóng góp hỗ trợ không nhỏ của người dân tỉnh Long An.
Người dân đã nấu mì tôm, mang bánh mì đến chốt, đốt lửa sưởi ấm ban đêm, gửi cà phê thức uống cho lực lượng chức năng ngày đêm bám rừng.
Vụ án xảy ra tại một quán cà phê trên địa bàn huyện Hóc Môn ngày 6 tháng 1 khiến cho người dân trong khu vực và dư luận bàng hoàng vì hành vi của đối tượng rất manh động, dã man.
Nạn nhân tử vong tại chỗ với nhiều vết dao. Kẻ gây án cướp đi chiếc xe máy hiệu SH1 của nạn nhân và bỏ trốn khỏi hiện trường.
Sau khi vụ án xảy ra, cơ quan công an điều tra xác định nạn nhân là chị NTHC, sinh năm 1993, thường trú tại Hiệp Thạnh, Hiệp Đức, Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang, làm việc ở quán cà phê trên địa bàn huyện Hóc Môn.
Đối tượng Nguyễn Thanh Tâm, sinh năm 1997, thường trú xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi là kẻ gây án, nhưng tẩu thoát và lẩn trốn về phía khu rừng keo ở xã Lương Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Những ngày chưa bắt được hung thủ, người dân nơi đây sống trong cảnh thấp thỏm, nơm nớp lo sợ.
Bởi thời điểm sau khi vừa gây án xong bị truy bắt, Tâm trong giai đoạn cực kỳ manh động, có thể gây án thêm khi bị dồn đến đường cùng.
Bao bọc rừng keo, rừng chanh rộng hơn 50 ha là một số nhà dân sống thành cụm riêng lẻ.
Bởi vậy từ khi đối tượng Tâm lẩn trốn ở đây, ai cũng đóng cửa nhà sớm.
Phụ nữ, trẻ em, người già không đi ra ngoài, nhiều công nhân đi làm về khuya phải ngủ lại nhà bạn.
Trong 3 ngày truy bắt đối tượng, Công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An đã huy động trên
Lượt cán bộ, chiến sĩ cùng dân quân dân phòng phối hợp với công an tp Hồ Chí Minh làm nhiệm vụ.
Chia sẻ với khó khăn vất vả của lực lượng công an, nhiều người dân thanh niên ở xã Lương Hòa đã không ngần ngại đối mặt với nguy hiểm.
Cùng với tổ công tác len lỏi, vạch từng mét rừng quyết tâm tìm ra kẻ thù ác.
Riêng người dân và hội phụ nữ, hội chữ thập đỏ, đoàn thanh niên xã Lương Hòa thì chung tay vận động nấu cơm, mua bánh mì tiếp nước cho lực lượng làm nhiệm vụ.
Sau khi vụ án xảy ra, Ban Giám đốc Công an Tp Hcm đã chỉ đạo Phòng Cảnh sát Hình sự xác lập chuyên án để tập trung lực lượng, thiết bị.
Phối hợp với công an huyện Hóc Môn, Trung đoàn Cảnh sát cơ động và các đơn vị liên quan khẩn trương truy xét, bằng mọi giá phải bắt đối tượng gây án trong thời gian nhanh nhất.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, đơn vị đã chỉ đạo các trinh sát có kinh nghiệm nhất tới ngay hiện trường.
Qua khám nghiệm, cơ quan công an xác định nghi phạm gây án rất dã man.
Với hơn 40 vết thương trên người nạn nhân, thời điểm xảy ra vụ án trong quán chỉ có một mình nạn nhân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ sắc bén, chỉ sau 9 giờ truy xét, ban chuyên án đã khoanh vùng và xác định nghi phạm là Tâm.
Quá trình truy bắt đối tượng, lực lượng công an gặp nhiều khó khăn do đặc điểm địa hình nơi đối tượng lẩn trốn rất rộng, khoảng 50 ha, giáp sông.
Tuy nhiên, tất cả các cán bộ chiến sĩ tham gia truy bắt đã kiên trì, tỉ mỉ rà soát, tìm kiếm từng mét vuông, quyết không để đối tượng trốn thoát.
Với tinh thần quyết liệt tấn công tội phạm, sự phối hợp nhịp nhàng đồng bộ giữa các lực lượng cùng sự chỉ đạo nghiệp vụ của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Sự phối hợp hỗ trợ giúp đỡ của Công an tỉnh Long An và các cấp ủy chính quyền, nhân dân xã Lương Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Ban chuyên án đã huy động 1.000 cán bộ chiến sĩ tinh nhuệ, các phương tiện, thiết bị nghiệp vụ hiện đại.
Ban chuyên án đã lập 40 chốt chặn, huy động 7 chó nghiệp vụ, 7 flycam để ra soát khu vực.
Tuy nhiên, nơi nghi phạm ẩn nấp cây cối chằng chịt, đầy gai nhọn mọc cao ngập đầu, đối tượng lợi dụng địa hình đã bỏ xe lại để trốn.
Sau 2 ngày vây giáp gặp rất nhiều khó khăn, 10 trinh sát thuộc Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã bị ong vò vẽ chích, phải nhập viện thăm khám, xử lý các vết thương.
Đến gần trưa ngày 9 tháng 1, lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự trực tiếp ở hiện trường xác định cần thay đổi phương án từ sức người sang huy động máy móc thiết bị.
Năm chiếc xe múc bánh xích được huy động ra quét khu vực nghi vấn.
Như vậy, sau 72 giờ truy bắt, ban chuyên án đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Thanh Tâm và thu giữ toàn bộ vật chứng liên quan vụ án.
Trung tá Nguyễn Thành Hưng nhấn mạnh việc truy bắt các đối tượng ngoài sự cố gắng nỗ lực không biết mệt mỏi của các cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị phối hợp.
Còn có sự đóng góp hỗ trợ không nhỏ của người dân ấp 7 xã Lương Hòa.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh, đối tượng Nguyễn Thanh Tâm đã khai nhận hành vi phạm tội và cho biết bản thân đang thất nghiệp, túng thiếu nên nảy sinh ý định cướp tài sản.
Ngày 6 tháng 1, Tâm đến một tiệm hớt tóc ở huyện Hóc Môn định gây án. Tuy nhiên, gã thấy tiệm đông người, không có tài sản gì để cướp nên đổi địa điểm sang quán cà phê của chị NTHC.
Tại đây khi thấy trong quán có duy nhất nữ nhân viên là chị NTHC, Tâm quyết định chọn mục tiêu gây án.
Tâm trò chuyện để thăm dò tình hình, khi chị C vừa quay lưng vào trong, Tâm dùng hung khí tấn công liên tiếp vào người chị C cho đến khi nạn nhân gục ngã.
Sau khi gây án, Tâm cướp 2 triệu đồng cùng chiếc xe SH1 rồi tẩu thoát.
Tâm khai ý định là bán xe cướp được để trốn sang Campuchia, tuy nhiên biết khu vực biên giới bị công an chốt chặn nên chạy về hướng Long An.
Bị cơ quan điều tra truy lùng, Tâm vứt lại xe để lẩn trốn nhưng không thoát.
Tâm từng bị công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An truy tìm để làm rõ về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản nhưng bỏ trốn.
Quá trình trốn tránh, Tâm tiếp tục lên kế hoạch cướp tài sản như kể trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã tạm giam Nguyễn Thanh Tâm để điều tra về hành vi sát hại người, cướp tài sản.
Dù thủ đoạn có tinh vi đến đâu, các đối tượng cũng không thoát được mưu trí, nghiệp vụ sắc bén của các lực lượng chức năng, chấp nhận tra tay vào còng số 8.
Quay trở lại với vụ việc mới đây xảy ra trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, liệu hung thủ sẽ phải đối diện với bản án nào trước pháp luật?
Chúng tôi sẽ cập nhật ngay khi có thông tin mới nhất.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.